Chiều ngày 18 tháng 9 đã xảy ra một vụ đuối nước thương tâm trên khu vực lòng hồ thủy điện Thác Mơ.
Thuộc phường Long Thủy, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 18 tháng 9.
Một người đàn ông 80 tuổi trong lúc thả lưới để lùa cá, ông này không may bị hụt chân ngã.
Chìm xuống ao nước sâu hơn 2 mét bên cạnh hồ thủy điện và tử vong sau đó.
Đến khoảng 14 h 30 phút cùng ngày, một số người dân trong lúc đánh bắt cá trên lòng hồ.
Phát hiện nạn nhân nổi lên trên mặt nước sát bờ ao nên nhanh chóng trình báo cơ quan chức năng.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.